Hưởng ứng tháng công nhân năm 2020, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đã tổ chức chương trình.
Phiên chợ công nhân giá không đồng nhằm hỗ trợ công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Bị ảnh hưởng bởi Covid-19 trong các khu công nghiệp.
Phiên chợ có 15 gian hàng với trên 2.000 sản phẩm là các mặt hàng thiết yếu như gạo, đường, mì tôm.
Dầu ăn, nước mắm, sữa, trứng, giấy vệ sinh, quần áo, dầu gội, sữa tắm và một số dược phẩm khác.
Đến với phiên chợ, công nhân lao động được cắt tóc, tư vấn sức khỏe và pháp luật miễn phí.
Để thuận tiện cho quá trình mua hàng, công đoàn các khu công nghiệp tỉnh đã phát hành 5.000 phiếu mua hàng không đồng.
Trị giá 100.000 đồng một phiếu cho công nhân lao động khó khăn tham gia phiên chợ.
để thuận tiện cho quá trình mua hàng công đoàn các khu công nghiệp tỉnh đã phát hành năm phiếu mua hàng đồng cho công nhân lao động khó khăn tham gia phiên trợ

công nhân lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn chương trình diễn ra đến hết ngày hai mươi bốn tháng năm
Công nhân lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn. Chương trình diễn ra đến hết ngày 24 tháng 5.